Ngày 13 tháng 5, đoàn công tác của báo Nhân dân do đồng chí Lê Quốc Minh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam làm trưởng đoàn đã về trao tặng kinh phí xây dựng.
Căn nhà mái ấm tình thương cho hội viên phụ nữ nghèo tại tỉnh Bến Tre.
Để chung tay với tỉnh Bến Tre chia sẻ khó khăn, hỗ trợ các hộ dân là hội viên, phụ nữ nghèo.
Gặp khó khăn của địa phương ổn định cuộc sống.
Báo Nhân dân đã vận động công ty cổ phần bất động sản Trường Sơn hỗ trợ kinh phí xây dựng.
Căn nhà mái ấm tình thương, mỗi căn trị giá 50 triệu đồng, tổng kinh phí 250 triệu đồng.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Tổng biên tập Báo Nhân dân, hy vọng với sự đồng hành của doanh nghiệp.
Nỗ lực của báo Nhân dân sẽ giúp một số gia đình phụ nữ tỉnh Bến Tre vượt qua khó khăn.
An cư lạc nghiệp, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên thoát nghèo.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo tỉnh Bến Tre.
Đồng chí Trần Thanh Lâm, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bến Tre, cảm ơn những tình cảm.
Sự quan tâm của báo Nhân dân cùng các nhà tài trợ đã đồng hành cùng tỉnh hỗ trợ hộ nghèo.
Gia đình chính sách trên địa bàn.
Tỉnh sẽ tiếp nhận quản lý sử dụng kinh phí đúng mục đích, đúng đối tượng.
Đảm bảo tiêu chí chăm lo cho hội viên phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.